Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay tại Nghĩa trang Liệt sĩ xã Quế Phú, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã về dự lễ dâng hương và khánh thành nghĩa trang và nhà bia ghi tên liệt sĩ xã Quế Phú.
Tại đây, Thủ tướng đã nói chuyện với hàng trăm cán bộ, chiến sĩ, gia đình chính sách, người có công với cách mạng và người dân địa phương.
Nghĩa trang liệt sĩ xã Quế Phú được xây dựng vào năm 1981. Đây là nơi an nghỉ của 600 liệt sĩ.
Công trình sửa chữa nâng cấp được khởi công vào ngày 27 tháng 7 năm 2017, đến nay đã hoàn thành với tổng kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn luôn ghi nhớ công lao to lớn.
Sự hy sinh sương máu của các anh hùng liệt sĩ, những cống hiến lớn lao của các gia đình có công với cách mạng.
Thương binh, bệnh binh, gia đình chính sách đối với sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, tự do của Tổ quốc.
Kỷ niệm như thế này, một lần nữa chúng ta khẳng định.
Con đường chúng ta đã hy sinh chiến đấu giành độc lập tự do của đất nước là đúng đắn, là cần thiết để Giang Sơn thu về một mối và đất nước chúng ta tiến lên chủ nghĩa xã hội vững vàng hơn trên cái nền tảng dân độc lập tự do dân tộc mà chúng ta, mỗi gia đình chúng ta đã hy sinh vì nước. Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền trên cả nước.
Cũng như xã Quế Phú cần quan tâm hỗ trợ đến gia đình chính sách có mức sống bằng và cao hơn mức sống ở địa phương. Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đại diện cho các tổ chức, cá nhân, nhà hảo tâm đã.
Trao tặng 20 xuất quà cho các gia đình chính sách tiêu biểu của xã Quế Phú.